Lúc này, một phần hoặc toàn bộ mặt trăng sẽ không được mặt trời chiếu sáng do bị che khuất bởi trái đất. Trong quá trình đó, nguyệt thực toàn phần là khi mặt trăng bị bóng của trái đất che phủ hoàn toàn.
Nếu chỉ có một phần của mặt trăng bị che mờ, người ta gọi đó là nguyệt thực một phần.
Lần tới đây sẽ là nguyệt thực một phần dài nhất thế kỷ.
Đây cũng là lần nguyệt thực dài nhất trong vòng 580 năm trở lại đây.
Tổng thời gian diễn ra hiện tượng này là khoảng 3 tiếng 28 phút.
Dài hơn nhiều so với nguyệt thực toàn phần dài nhất thế giới năm 2018.
Với thời gian 1 tiếng 43 phút.
Ở lần nguyệt thực một phần này.
Tỷ lệ diện tích mặt trăng bị che phủ lên tới 97.
Bởi vậy, nó gần như tương đương với nguyệt thực toàn phần.
Hiện tượng nguyệt thực lần này có thể được quan sát tốt tại hầu hết các đảo thuộc Thái Bình Dương.
Khu vực Bắc Mỹ, Nam Mỹ, hầu hết Australia, một phần châu Âu, châu Á và châu Phi.
Trong đó, các đảo ở Thái Bình Dương và quốc gia Bắc Mỹ.
Sẽ là nơi có nhiều điều kiện tốt nhất để quan sát nguyệt thực.
Nguyệt thực bắt đầu diễn ra lúc 14 giờ 19 phút.
Đạt cực đại khoảng 16 giờ.
Và kết thúc vào 17 h 47 phút ngày 19 tháng 11.
Theo giờ Hà Nội.
Với Việt Nam, phần lớn hiện tượng nguyệt thực diễn ra vào lúc trăng chưa mọc.
Do vậy, dù là nguyệt thực dài nhất thế kỷ.
Người dân Việt Nam chỉ có thể quan sát một phần hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này.
Tại Hà Nội, kể từ khi mặt trăng xuất hiện ở đường chân trời.
Người dân thủ đô sẽ có khoảng 30 phút để quan sát giai đoạn cuối của nguyệt thực một phần.
Với thành phố Hồ Chí Minh.
Do mặt trăng mọc khá muộn.
Gần với thời điểm nguyệt thực một phần kết thúc.
Người dân khu vực này chỉ có khoảng 20 phút để quan sát nguyệt thực một phần.
Tuy khoảng thời gian để quan sát nguyệt thực tại Việt Nam khá ngắn ngủi.
Nhưng nếu may mắn ở một vị trí thuận lợi.
Trời quang và điều kiện thời tiết tốt.
Chúng ta cũng có thể chứng kiến một phần của hiện tượng thiên nhiên này.
Mới đây, báo Sài Gòn Giải Phóng cũng đưa tin.
Các nhà nghiên cứu vừa phát hiện một tiểu hành tinh cách trái đất 14,5 triệu km.
Tiếng Haiti nghĩa là thiên thể nhảy múa.
Và được mệnh danh là mặt trăng thứ hai.
Các kết quả quan sát mới nhất cho thấy.
Kamerwalewa có thể là một mảnh của mặt trăng.
Tách ra khỏi bề mặt mặt trăng trong một vụ va chạm xa xưa.
Hiện Kame'olewa có quỹ đạo hình xoắn ốc khi bay qua trái đất.
Tiểu hành tinh này có kích thước nhỏ với bề ngang khoảng 50 mét.
Và phản xạ ánh sáng yếu khi quan sát bằng mắt thường.
Vì thế, để nghiên cứu đối tượng.
Giới khoa học phải dùng đến các kính viễn vọng mạnh nhất hiện tại.
Tác giả Ben Saki, nghiên cứu sinh Đại học Arizona.
Phát hiện những điểm tương đồng giữa Kamo Walewa.
Và các mẩu đá mặt trăng thu thập được.
Từ những sứ mệnh Apollo của Cơ quan Hàng không Vũ trụ Mỹ.
Nhóm nghiên cứu của Saki cho biết.
Kamo'oalewa được sinh ra sau một vụ va chạm dữ dội.
Của mặt trăng cách đây từ 50.000 đến 100.000 năm trước.
Ước tính sau 300 năm nữa.
Nó sẽ tự phá vỡ quỹ đạo và bay đi.
Theo nguồn từ Guardian.
Công ty ImageJet có trụ sở tại Oxfordshire, Anh.
Đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng loại vaccine ngừa COVID-19 mới.
Loại vaccine này có hình thức miếng dán trên da.
Và sử dụng tế bào T.
Để nhanh chóng tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh ra khỏi cơ thể.
Do đó ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Quá trình nghiên cứu cũng cho thấy.
Vaccine này có thể cung cấp khả năng miễn dịch.
Lâu dài hơn so với các loại vaccine hiện nay.
Ở các loại vaccine covid mười chín hiện tại.
Các kháng thể được tạo ra bám vào virus.
Và ngăn chúng lây nhiễm sang các tế bào.
Thì ở loại vaccine mới này.
Các tế bào T sẽ tìm kiếm và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus.
Những loại vaccine khác như Pfizer, BioNTech và AstraZeneca.
Cũng tạo ra phản ứng tế bào T.
Nhưng ở mức độ thấp hơn.
Công ty Emerge.
Cũng đã được cơ quan quản lý dược phẩm Thụy Sĩ.
Bật đèn xanh để tiến hành các thử nghiệm ban đầu.
Trên người ở Lausanne.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2022.
hai mươi sáu người tham gia thử nghiệm
Sẽ được sử dụng vaccine với liều lượng khác nhau.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2022.
Sẽ có kết quả thử nghiệm ban đầu.
Đây là lần đầu tiên.
Cơ quan quản lý chấp thuận đưa vaccine covid mười chín.
Vào thử nghiệm lâm sàng.
Với mục đích duy nhất là tạo ra phản ứng tế bào T.
Trong trường hợp cơ thể không có phản ứng kháng thể.
Những tế bào T sẽ tìm kiếm.
Các tế bào bị nhiễm bệnh và tiêu diệt chúng.
VOV dẫn lời ông Robin Cohen.
Giám đốc thương mại của công ty Emerge.
Ông Cohen cho biết thêm.
Các vaccine covid mười chín hiện nay.
Chủ yếu tạo ra phản ứng kháng thể suy yếu dần.
Theo thời gian.
Do đó, cần tiêm vaccine mũi tăng cường.
Để duy trì khả năng bảo vệ chống lại virus.
Vaccine của Emergex hoạt động theo cách khác.
Bằng cách tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh.
Một cách nhanh chóng.
Điều này có nghĩa là có thể cung cấp khả năng.
Miễn dịch lâu dài hơn.
Thậm chí lên tới hàng chục năm.
Đồng thời chống lại các đột biến virus tốt hơn.
Theo ghi nhận.
Tính đến sáng ngày 16 tháng 11.
Tổng số ca mắc covid mười chín trên toàn cầu là 254.445.103.
Trong đó có 5 120 359 người tử vong.
Dịch bệnh đang bùng phát ở châu Âu.
Khi số ca mắc mới tăng mạnh.
Ở nhiều nước châu lục này.
Châu Âu hiện tại là tâm dịch mới của thế giới.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát.
Của biến chủng mới.

Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ.
Và số ca mắc mới vẫn cao.
Trong một ngày qua.
Anh là nước có số ca mắc mới cao nhất.
Trên 39 ca.
Trong khi số ca tử vong mới cao nhất thế giới.
Xảy ra tại Nga trên 1.200 ca.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười chín tiếp tục tăng.
Nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh.
Chiến lược phòng chống dịch.
Chuyển từ Zero COVID-19.
Sang sống chung với covid mười chín.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới.
Đang làm chậm quá trình bình thường mới.
Ở một số nước.
Thời gian gần đây, khá nhiều ca nhập viện.
Do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa.
Phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine covid mười chín.
Dưới đây là các phản ứng sau tiêm.
Nhưng không phải do vaccine covid mười chín.
Sốt là phản ứng thường gặp sau tiêm.
Với bất kỳ vaccine nào.
Cũng có thể gặp phản ứng này.
Với vaccine phòng covid mười chín.
AstraZeneca được ghi nhận khoảng 40.
Bệnh nhân có sốt sau tiêm.
Trong đó 7,6 sốt trên 38 độ C.
Đây không phải là phản ứng nguy hiểm.
Nhưng nếu sốt trên 38,5 độ C.
Thì cần được sử dụng thuốc hạ sốt.
Để kiểm soát nhiệt độ cơ thể.
Tránh các biến chứng của việc tăng thân nhiệt quá mức.
Và để người bệnh dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, khá nhiều bệnh nhân sau tiêm thấy bị sốt.
Mệt tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Sau đó người mẩn đỏ toàn thân.
Phù mắt, thở rít, tím tái.
Đây cũng là những biểu hiện có thể gặp sau khi dùng thuốc.
Nếu không chẩn đoán và xử lý đúng.
Thì lại dễ lầm tưởng là nguyên nhân tạo ra phản ứng là do vaccine.
Ngoài phản vệ.
Còn có nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện.
Sau tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao hơn cả trước.
Trong, sau và khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác.
Khi khám sàng lọc trước tiêm.
Đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp.
Nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên phút.
Cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có.
Nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Nhưng trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý.
Thì sẽ dần dần tự ổn định.
Thứ ba, rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị.
Chứng gây tăng glucose máu, các thuốc giảm đau chống viêm.
Hoặc các loại corticoid.
Mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của bác sĩ.
Thứ tư, rối loạn ý thức, co giật, hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu.
Hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt ở nông thôn.
Đây là bệnh nhân được dặn phải nghỉ uống rượu 3 hôm trước.
Và sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba.
Thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nằm co quắp trên giường.
Gọi hỏi không thưa, thậm chí sùi bọt mép co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng là do phản vệ với vaccine covid mười chín.
Thứ năm, đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Chỉ một tháng cuối năm 2020.
Từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ tuổi.
Có độ tuổi trung bình từ 18.
Tám đến 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng 200.000 người bị đột quỵ phải nằm viện.
Hay cứ 6 người thì có một người có nguy cơ đột quỵ.